Còn Công an quận Hà Đông, Hà Nội cũng đang khẩn trương tiến hành điều tra và xác minh thông tin.
Ô tô của tiệm vàng Phi Đoan ở phố Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội được cho là bị cướp vào sáng nay.
Theo thông tin trình báo của ông Vũ Đức Phi, chủ tiệm vàng Phi Đoan, khoảng 7 giờ sáng nay.
Ngày 7 tháng 1, ông Phi đổ xe ô tô phía trước cửa nhà riêng thì bị một thanh niên bất ngờ nhảy lên xe và lái đi.
Tại thời điểm này, bên trong xe ô tô có một số tiền mặt và vàng.
Từ thông tin trình báo, Công an quận Hà Đông đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Đến khoảng 12 giờ trưa nay, xe ô tô của chủ tiệm vàng Phi Đoan đã được xác định để lại.
Tại một địa điểm thuộc địa bàn phường Phú Lương, quận Hà Đông.